Tây Ninh được xem là vương quốc của mía đường.
Cây mía giúp nhiều người dân ổn định cuộc sống, nâng cao thu nhập.
Thế nhưng niên vụ mía 2018-2019 vừa kết thúc, cuộc sống của nhiều người dân đã bị đảo lộn.
Ông Trần Hữu Hòa bắt đầu trồng mía từ năm 1999.
Ban đầu gia đình chỉ trồng vài hectare do có thu nhập ổn định.
Được nhà máy ký hợp đồng bao tiêu sản phẩm nên gia đình ông mạnh dạng thuê thêm đất.
Tăng diện tích trồng mía lên tới 140 hectare.
Cách nay là 3 năm thì đó là thời điểm mà mía nó có giá thì nói chung là thu nhập thì một năm cũng được vài trăm triệu.
Năm đó thì thời tiết coi như là nó không thuận, coi như mưa quá nhiều.
Nói chung thời tiết nó bất thường quá, mình không có lường trước được.
Năm đó là mình tái sinh lại là mình chăm sóc nó không đạt.
Thử ra bị gì không có vô cày để chăm sóc bón phân đồ được.
Thì nên năm đó là nó.
Thất, âm nợ là nhà máy hiện thời giờ là cũng còn nợ nhà máy tỷ mấy, 2 tỷ.
Ông Hòa đành cầm cố nhà cửa, đất đai lấy tiền, nuôi hy vọng với cây mía.
Nhưng với diện tích đất lớn lại thiếu sự đồng hành của doanh nghiệp như cấp thêm vốn, giống hay phân bón.
Ông Thành trắng tay, tha phương sang nước bạn sinh sống, cùng món nợ lớn không biết bao giờ trả được.
Sở dĩ các cánh đồng mía lớn mọc lên là do từ năm 2015, công ty cổ phần Thành Thành Công ký hợp đồng kinh tế với người trồng mía thời hạn 3.
Năm, giá thu mua mía được bảo hiểm thấp nhất là 900.000 đồng một tấn mía có chữ đường 10 CCS.
Chưa bao gồm chi phí vận chuyển, cùng hợp đồng ứng vốn và chăm sóc mía được ký kết trong 3 vụ mùa liên tiếp.
Thế nhưng vụ mùa năm 2018-2019, nhà máy đường của tập đoàn Thành Thành Công đã thu mua với giá 750.000 đồng một tấn mía.
Khiến người trồng mía điêu đứng.
Vì vậy, những cánh đồng bỏ hoang như thế này trong vụ mía 2019-2020 ngày càng nhiều.
Nhiều cánh đồng mía đã được trồng phát triển còi cọc.
Cỏ mọc um tùm do người đói vốn, cây đói phân bón từ nhà máy. Thì dường như toàn bộ những cái rủi ro thì thuộc về giao cho người trồng mía chịu. Ví dụ như mía thì có chu kỳ phát triển, nó có chu kỳ.
Độ tuổi của nó thì nó chín theo cái tuổi của cây mía, đúng cái độ chín nó thì trữ đường nó cao. Dạ, nhưng mà nhà máy thì vẫn đưa ra cái giá mua bình quân thôi, chứ không có hỗ trợ cho được cái này, nó là không hợp lý. Đó, nhưng mà từ ở đời thì tôi thấy.
Chắc không ai bao giờ cho không. Nhà máy vẫn có tính toán trong đó rồi, cho nên thấy là cái chuyện này tôi thấy rất bất hợp lý. Cho nên theo yêu cầu của tôi bây giờ chính sách cho cái nhà máy thôi khỏi cho.
Tất cả đều sòng phẳng hết, minh bạch với nhau, sòng phẳng làm ăn cho nó.
Như vậy thì cái người trồng người ta mới chủ động được.
Bây giờ tôi trồng như vậy, giá như vậy đó là tôi làm.
Được lời thì tôi làm, không được là tôi nghỉ.
Nông dân có lời, nhà máy có lãi là tiêu chí hàng đầu của nhiều nhà máy mía đường tại Tây Ninh.
Tuy nhiên, với việc phá vỡ hợp đồng như hiện nay, thì nguy cơ nông dân mang nợ, khủng hoảng vùng nguyên liệu không còn xa nữa.